Hơn 2 tuần khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, Nga và Ukraine đã tiến hành 3 vòng đàm phán tại Belarus.
Và một cuộc đàm phán cấp ngoại trưởng vừa diễn ra ngày hôm qua tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, các cuộc gặp đều chưa đạt được tiến bộ nào đáng kể.
Dù vậy thì cả Moscow và Kiev đều bày tỏ sẵn sàng tiếp tục đàm phán để tháo gỡ căng thẳng hiện nay.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Ngoại trưởng Ukraine Kuleba nhấn mạnh.
Ông sẵn sàng gặp lại Ngoại trưởng Nga Lavrov theo hình thức này nếu có triển vọng tìm kiếm các giải pháp cho tình hình hiện nay.
Trong khi đó, tại cuộc họp báo sau hội đàm, Ngoại trưởng Nga Lavrov cũng bày tỏ.
Nga sẵn sàng tiếp tục đàm phán với Kiev theo hình thức các cuộc họp đã diễn ra ở Belarus.
Trước đó tại cuộc gặp, hai bên đã thảo luận các nội dung chính như hành lang nhân đạo, lệnh ngừng bắn, an ninh hạt nhân và lập trường trung lập của Ukraine.
Tuy nhiên, hai bên không nhất trí về vấn đề cụ thể nào.
Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, giới chức quốc phòng Nga vừa ra tuyên bố kể từ 7 giờ sáng nay.
Ngày 11 tháng 3 theo giờ Nga, tức 10 giờ sáng theo giờ Việt Nam.
Sẽ áp dụng lệnh ngừng bắn và mở cửa các hành lang nhân đạo cho phép sơ tán người dân Ukraine khỏi năm thành phố của nước này.
Gồm Kyiv, Sumy, Kharkiv, Mariupol và Chernihiv.
Tuy nhiên, giới chức Ukraine sẽ phải cung cấp danh sách người và số đăng ký phương tiện trước khi các hành lang được mở.